Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã giao Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu tính hợp pháp, hợp lý của việc phạt người dân đổi 100 đô la Mỹ ở tiệm vàng bị phạt 90 triệu đồng và có kiến nghị báo cáo Thủ tướng.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam nghiên cứu tính hợp pháp, hợp lý của việc Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ phạt người đổi 100 đô la Mỹ ở tiệm vàng và có kiến nghị cần thiết phù hợp báo cáo Thủ tướng trước ngày 30 tháng 10 năm 2018.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã có quyết định xử phạt hành chính 90 triệu đồng với ông Nguyễn Cà Rê, 38 tuổi, ở phường An Hòa, quận Ninh Kiều vì đã đổi 100 đô la Mỹ tại tiệm vàng Thảo Lực, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Nhân Đạt Jewelry Thảo Lực ở phường Cái Khế, quận Ninh Kiều.
Ông Rê cũng bị tịch thu gần 2,3 triệu đồng đã đổi được. Nguyên nhân bị phạt 90 triệu đồng vì ông Rê đã vi phạm việc mua bán ngoại tệ tại nơi không được thu đổi ngoại tệ.